Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, sáng sớm nay ngày 29 tháng 1, không khí lạnh đã ảnh hưởng hầu hết đến Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Ở Vịnh Bắc Bộ có gió Đông Bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9. Các tỉnh Bắc Bộ trời rét đậm rét hại, vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá.
Dự báo ngày và đêm nay không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, sau đó ảnh hưởng đến Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở Bắc Bộ sáng nay còn có mưa và mưa nhỏ rải rác. Bắc và Trung Trung Bộ có mưa, mưa rào.
Các tỉnh Bắc Bộ trời rét đậm rét hại, vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá với nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng phổ biến 10 đến 13 độ C.
Vùng núi từ 6 đến 9 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 3 độ C.
Hà Nội sáng nay có mưa và mưa nhỏ rải rác, trời rét đậm rét hại, với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 10 đến 13 độ C.
Từ ngày mai 30 tháng 1.
Không khí lạnh được tăng cường mạnh hơn.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét đậm rét hại, vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá.